Lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước cần tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đây là yêu cầu của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an về đợt cao điểm xử lý vi phạm trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và khai giảng năm học mới.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng phương tiện nhằm kéo giảm tai nạn giao thông và ùn tắc trên cả nước.
Tổ chức tuyên truyền, triển khai mô hình cổng trường an toàn tại các khu vực trường học nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho các em học sinh tiệu trường.
Đợt cao điểm lần này sẽ kéo dài từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 30 tháng 9.